Trong kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc năm 2019 vừa kết thúc cách đây ít ngày, đội tuyển của Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã đạt thành tích xuất sắc khi cả 10 em đi thi đều đạt giải cao, trong đó có 2 giải nhất, 4 giải nhì và 3 giải ba.

Tuy nhiên, đội tuyển của nhà trường đã đạt được những thành tích đáng tự hào khi cả 10 sinh viên dự thi đều đạt giải cao. Điều đáng nói là đây là năm thứ tư liên tiếp đội tuyển của nhà trường liên tục đạt giải cao tại kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc.
2018 thì các em đội tuyển đạt được 4 huy chương vàng, 3 huy chương bạc và 2 huy chương đồng. Còn năm 2019 là tháng vừa rồi thì các em đạt được 2 huy chương vàng, 4 huy chương bạc và 4 huy chương đồng.
Trong số các bạn sinh viên của nhà trường tham dự kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc, có những em đạt bề dày thành tích qua các năm. Phùng Anh Tú là một trong những sinh viên như vậy. Bạn sinh viên này đã 3 lần tham dự và đều đạt giải nhất nhì Olympic về toán sinh viên toàn quốc. Thành tích đáng tự hào này cũng mang lại cho Tú nhiều kỷ niệm đáng nhớ.
phùng anh tú sinh viên của nhà trường tham dự kỳ thi olympic toán sinh viên toàn quốc

Olympic toán sinh viên toàn quốc nói riêng và các môn khoa học cơ bản nói chung.
Xuất phát từ chính phương châm chỉ đạo của nhà trường trong việc thúc đẩy phong trào học tập.
Cụ thể như các lãnh đạo khoa, phòng, trung tâm và các đơn vị khác.
Luôn tạo điều kiện tốt nhất để các câu lạc bộ, các đội tuyển có điều kiện tốt nhất để ôn luyện thi đấu.
Kết quả, riêng đội tuyển toán học của nhà trường tham gia kỳ thi Olympic toán sinh viên toàn quốc.
Từ năm 2015 đến nay đều đạt kết quả tăng dần về số lượng và chất lượng giải qua các năm.
Nhà trường đánh giá rất cao cái phong trào học toán ở trong sinh viên trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Với xác định như vậy thì nhà trường luôn luôn quan tâm tạo điều kiện hết sức cụ thể.
Là đưa hẳn cái phong trào Olympic vào đầu, vào kế hoạch chương trình năm học.
Như vậy thì các em thẩm thấu được kiến thức rất là lớn hàng năm chứ không phải đến cái mùa thi mới học.
Hàng năm, hàng tháng, hàng ngày dẫn đến là cái phong trào học tập.

hàng năm hàng tháng hàng ngày dẫn đến phong trào học tóa trong sinh viên trường đạp kỹ thuật hậu